Chỉ còn hơn một tuần nữa là bước vào năm học mới.
Cùng với cả nước, tất cả các trường học trên địa bàn tỉnh Kon Tum đã sẵn sàng cho ngày khai giảng.
Những ngày này, tại trường trung học cơ sở Măng Đen, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Bên cạnh việc vệ sinh trường lớp thì thầy và trò của nhà trường cũng đang tích cực chuẩn bị các tiết mục văn nghệ thật ý nghĩa.
Để đón chào năm học mới, nhà trường đã cử cán bộ, nhân viên trong trường tham gia các lớp tập huấn chuyên môn nghiệp vụ.
Đồng thời phân công giáo viên phụ trách các lớp, các môn để chủ động trong tuần đầu tiên chuẩn bị cho năm học.
Và đến thời điểm hiện tại thì nhà trường đã đảm bảo là cho khoảng 32 em học sinh.
Người dân tộc thiểu số ở dưới làng Công Rin có đầy đủ sách giáo khoa.
Cũng như là các trang thiết bị cần thiết để bước vào năm học mới.
Các em học sinh đang chuẩn bị thật tốt các tiết mục văn nghệ của mình.
Để khi tổ chức lễ khai giảng đồng loạt ngày 5 tháng 9 cả nước với cái không khí là vui tươi lành mạnh.

Năm 2019-2020, huyện Con Plong đã trích hàng tỷ đồng để đầu tư cho việc xây dựng, sửa chữa cơ sở vật chất.
Cũng như mua sắm trang thiết bị cho các trường học.
Hiện nay cái khó khăn nhất của ngành giáo dục huyện đó là cái vấn đề về thiết bị, trang thiết bị đồ dùng dạy học.
Cho các trường.
Vấn đề khó khăn thứ hai đó là khoảng 3.600 học sinh là con em hộ thoát nghèo.
Thì nó khó khăn về bút, về sách vở cho các em.
Thì về giải pháp của ngành giáo dục, huy động các cái tổ chức cá nhân quyên góp cái sách giáo khoa, vở bút để cung cấp cho các em học sinh.
Để chuẩn bị năm học mới 2019-2020, Kon Tum đã đưa vào sử dụng 3 trường học mới.
Đồng thời nâng cấp cơ sở vật chất các trường học còn lại, đầu tư xây mới 128 trường học.
Trong đó xóa được 36 phòng học tạm, cũng như mua sắm trang thiết bị phục vụ học tập với tổng kinh phí 187 tỷ 700 triệu đồng.